Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội cho biết đang làm thủ tục truy nã đối với Phạm Thị Thanh Hòa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Quốc tế Hùng Kỳ Việt Nam.
Hay còn gọi là công ty HLG, có trụ sở tại tầng 19 tòa nhà Kiêng Nam, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người thông qua hình thức huy động vốn trả lãi suất cao, sau đó bỏ trốn.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 8 năm 2013 đến tháng 10 năm 2014, Phạm Thị Thanh Hòa đã chỉ đạo nhân viên giới thiệu với nhiều người.
Về việc công ty HLG cùng các thành viên do Hòa thành lập và điều hành đang triển khai nhiều dự án trong nước và nước ngoài.
Có khả năng sinh lời cao để huy động vốn dưới hình thức ký hợp đồng hợp tác đầu tư với lãi suất từ 2 đến 3% mỗi tháng.
Đã có gần 300 khách hàng góp vốn đầu tư, công ty HLG đã thu gần 74 tỷ đồng.
Hiện còn khoảng 50 tỷ đồng đã quá thời hạn thanh toán nhưng không được công ty trả tiền.
Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã xác định Phạm Thị Thanh Hòa đã sang Trung Quốc từ tháng 9 năm 2014, đến nay vẫn chưa có thông tin.